Thưa quý vị, theo nghị quyết được Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa thông qua.
Số giờ làm thêm của người lao động trong một tháng được nâng lên trên 40 giờ.
Nhưng không quá 60 giờ.
Nhiều chuyên gia cho rằng quy định này sẽ có lợi cho cả hai bên là doanh nghiệp và người lao động.
Tuy nhiên cũng có nhiều ý kiến lo ngại rằng là việc tăng giờ làm thêm sẽ đồng nghĩa với nguy cơ.
Là doanh nghiệp lợi dụng để tăng ca, cắt giảm lao động và trả lương không tương xứng cho người lao động.
Vâng, vậy chúng ta cần phải thực hiện chính sách này như thế nào?
Để quyền lợi giữa người lao động và doanh nghiệp được dung hòa.
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn luận về câu chuyện này.
Với vị khách mời là ông Phạm Minh Huân, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ngày 23 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về thời gian làm thêm trong một tháng và trong một năm của người lao động.
Nghị quyết nêu rõ, nếu người sử dụng lao động có nhu cầu và được sự đồng ý của người lao động.
Thì làm thêm trên 40 giờ nhưng không quá 60 giờ trong vòng một tháng.
Trong năm từ 200 đến 300.
Giờ cho tất cả ngành nghề, trừ một số nhóm lao động.
Quy định thực hiện tới hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Như vậy, giờ làm thêm theo tháng tăng 2 lần, theo năm tăng 1,5 lần trong 10 năm qua.
Theo ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng ban Chính sách Pháp luật Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Việc cần làm ngay là cơ quan chức năng phải tuyên truyền để người lao động và doanh nghiệp.
Hiểu đúng, hiểu đủ về tăng giờ làm thêm.
Người lao động và doanh nghiệp sẽ thỏa thuận để làm việc.
Trong giới hạn cho phép, chứ không có nghĩa tăng trần từ 40 giờ lên không quá 60 giờ là phải làm đủ 60 giờ.
Làm thêm giờ phải được sự đồng thuận của người lao động.
Nếu không thì sẽ là lao động cưỡng bức.
Nếu người lao động vì sức khỏe như mắc covid mười chín không thể làm thêm giờ.
Mà người sử dụng lao động áp đặt các quy định chế tài là vi phạm pháp luật.
Báo cáo điều tra lao động việc làm năm 2020 của Tổng cục Thống kê chỉ ra.
Gần 41% lao động làm việc từ.
40 đến 48 giờ mỗi tuần.
Làm việc trên 48 giờ mỗi tuần.
Tỷ trọng lao động làm việc trên 48 giờ một tuần của nam là 33,9%, cao hơn nữ 20.
Cả nước có 7,5% lao động làm việc trên 60 giờ mỗi tuần, cao nhất ở vùng đồng bằng sông Hồng với 9,3.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, mới đây thì Thường vụ Quốc hội đã thông qua việc là tăng thêm số giờ làm thêm trong một tháng.
Lên mức là không quá 60.
Giờ. Cá nhân ông là một người nghiên cứu rất là kỹ về lĩnh vực lao động, ông có đánh giá như thế nào về quyết định này ạ? Tôi cho đây là một cái quyết định.

Gọi là phục hồi kinh tế của chúng ta sau những cái ảnh hưởng rất lớn của đại dịch Covid-19.
Và theo như tường thuật của các phiên họp thì cũng ý kiến cũng khác nhau rất nhiều.
Thì tôi cho là.
Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cân nhắc rất là thận trọng.
Một bên thì là đề nghị của doanh nghiệp.
Mong muốn là có cái trần nới trần cao hơn.
Để làm sao mà giải quyết những vấn đề sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh cái sản xuất kinh doanh.
Đấy, đấy là một cái điểm.
Nhưng mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì cũng đã cân nhắc rất nhiều ý kiến về bản thân.
Các cơ quan chức năng thì cũng có ý kiến rất nhiều xung quanh vấn đề này.
Chắc chắn trên thực tế khi mà áp dụng vào thì nó cũng sẽ thúc đẩy.
Tăng thêm được năng suất lao động.
Từ đó giúp cho các doanh nghiệp giải quyết các đơn hàng tồn đọng.
Có cái sự phát triển lên và đóng góp chung trong cái phát triển kinh tế.
Và đóng góp chung cho cái mục tiêu mà chúng ta mong muốn năm nay chúng ta tăng trưởng 6-7%.
Vâng, rõ ràng quyết định tăng thêm giờ làm thêm trong giai đoạn này.
Thì có ý nghĩa rất là lớn cho cái việc là khôi phục kinh tế.
Tuy nhiên rằng vẫn có những cái ý kiến trái chiều xung quanh vấn đề này.
Ví dụ như là người ta nói rằng là nếu như tăng giờ làm thêm lên mức như vậy.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người lao động.
Vậy thì cá nhân ông suy nghĩ ra sao ạ?
Thực ra thì đúng là khi mà nghiên cứu vấn đề này thì rõ ràng là nó có hai mặt.
Một mặt thì chúng ta tạo cái điều kiện nâng cao cái năng suất lao động.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Nhưng mặt khác thì chúng ta cũng phải chú ý đến cái thể chất của người Việt Nam.
Và cái sức khỏe.
Bởi vì nếu mà chúng ta làm thêm giờ quá dài thì và quá cao.
Thì nó sẽ dẫn đến.
Tình trạng là sức khỏe không bảo đảm.
Cái sự phục hồi cũng không kịp thời, phục hồi sức khỏe không kịp thời.
Và một cái điểm nữa là cái năng suất lao động.
Nó lại ngược lại, nó không tăng nữa mà đến.
Cho nên cái quan trọng nhất đối với cái khi mà làm tìm ra cái giới hạn hợp lý.
Nó phù hợp với cái thể chất.
Mà khi mà làm thêm giờ đến cái giới hạn đó.
Thì nó cũng không bị ảnh hưởng nhiều lắm cho đến vấn đề phục hồi sức khỏe.
Và cái sự phục hồi sức khỏe cũng như năng suất lao động.
Thì đây là cái mà nhiều người lo lắng thì cũng rất là đúng.
Cái điều nó rất là đúng, nó có hai mặt đấy.
Thế nhưng mà quan trọng nhất là các nhà chuyên môn.
Thì phải tính toán thế nào để cho nó phù hợp.
Chứ nếu mà chúng ta chỉ có no mà vấn đề sức khỏe.
Mà chúng ta không tăng thêm giờ thì rõ ràng là doanh nghiệp gặp khó khăn.
Và mong cái mục tiêu mà chúng ta mong muốn nó phát triển lên thì nó cũng rất là khó.
Vậy thì thưa ông, so với các nước trên thế giới.
Thì cái mức giờ làm thêm của nước ta hiện nay ở mức như thế nào ạ?
Cái giờ làm việc tiêu chuẩn cũng như là làm thêm giờ ở các nước.
Người ta quy định rất là khác nhau.
Nó tùy thuộc vào cái trình độ phát triển kinh tế xã hội của từng nước.
Nhưng mà có thể chia thành ba cái nhóm.
Đối với các nước mà phát triển thì khi đó thì năng suất lao động họ rất cao rồi.
Cho nên cái giờ làm việc, ngay giờ làm việc tiêu chuẩn.
Là người ta cũng không phải áp dụng là 48 giờ mà người ta áp dụng 40 giờ.
Thậm chí có nước là thấp hơn.
thế còn giờ làm việc
Làm thêm thì người ta vẫn có quy định nhưng mà nó ít.
Thông thường thì 1 2 giờ hoặc là tối đa 3 giờ.
Và cái tổng thời gian làm việc.
Giờ tăng trong một năm ấy thì chắc khoảng xung quanh cái 200 giờ.
Bởi vì cái quan trọng nhất là cái năng suất lao động họ đạt được rất cao.
Đấy, cho nên là cái giờ làm tiêu chuẩn cũng như làm thêm giờ.
Còn thứ hai, đối với các nước phát triển thì nó quy định cũng rất là khác nhau.
Nhưng mà thông thường là nhiều hơn. Đấy.
Việt Nam mình thì ở cái dạng giỏi trung bình so với khu vực.
Thí dụ như so Thái Lan, so Malai.
Rồi so với Singapore, so với Philippines.
Và nhiều nước người ta không có khống chế gì cả.
Nhưng mà chúng ta thì khống chế như vậy là để làm sao bảo đảm được cái sức khỏe. Nếu
Nếu mà chúng ta cứ làm tăng giờ, làm thêm giờ triền miên thì rõ ràng là vấn đề sức khỏe.
Trước hết là sức khỏe người.
Vấn đề thứ hai là vấn đề về các cái thế hệ tiếp theo.
Vấn đề thứ ba là cái bản chất cái đời sống về vật chất và tinh thần.
Là cũng rất là khó khăn cho cái người lao động.
Nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn, cho nên là cái mức của chúng ta thì hiện nay đang duy trì ở cái mức trung bình.
Cũng có những cái ý kiến cho rằng là khi mà chúng ta tăng thêm giờ làm lên đến 60 tiếng một tháng ấy.
Mà vẫn tính lương cho người công nhân là 150% như trước đây.
Thì nó sẽ tạo ra sự.
Không công bằng cho người lao động.
Vậy thì cá nhân ông có ý kiến ra sao về vấn đề này ạ?
Cũng có nhiều ý kiến cho rằng cần tăng thêm cái tiền lương làm thêm giờ.
Thế nhưng mà thực ra thì vấn đề là tăng thêm giờ làm việc trong tháng để nó tạo cái linh hoạt cho doanh nghiệp.
Chứ còn không phải là có nghĩa là tổng cái thời gian của một năm nó tăng lên.
Có nghĩa là chúng ta vẫn ấn định là một năm là 300 giờ.
Đấy, nhưng mà tháng này thì có thể là tăng làm 60 giờ.
Thì tháng sau thì có thể là rút đi, có thể là làm.
Nhưng mà tổng lại làm sao anh không được vượt quá 300 giờ.
Cho nên là cái mức mà 150% thì trong cái giai đoạn này tạm thời chấp nhận được.
Quốc hội cũng chưa bàn những vấn đề đó.
Tức là ý kiến đó thì cũng phải tập hợp lại xem xét để nghiên cứu.
Để sau này chúng ta có thể là quy định.
Rõ ràng là cái câu chuyện mà tăng thêm giờ làm thêm.
Thì luôn tạo ra những hai luồng ý kiến trái chiều nhau.
Giữa một bên là lợi ích của doanh nghiệp và bên là lợi ích của người công nhân.
Vậy thì theo ông, chúng ta sẽ cần làm gì để có thể tạo ra sự hài hòa lợi ích giữa các bên ạ?
Các doanh nghiệp đặc biệt chúng ta là trong giai đoạn này.
Rất nhiều doanh nghiệp chúng ta làm theo cái đơn đơn hàng xuất khẩu.
Đấy, cho áp lực về giải tỏa đơn hàng theo cái quy định của hợp đồng.
Thì nó có một cái áp lực rất lớn.
Cho nên là những vấn đề này thì cái mong muốn của họ thì họ sẽ nhiều hơn.
Thế nhưng mà tôi nghĩ là như tôi đã nói là các cơ quan xây dựng.
Và.
Ban hành pháp luật, nghiên cứu xây dựng ban hành pháp luật thì cũng phải cân nhắc.
Bởi vì nếu chúng ta không theo cái yêu cầu của doanh nghiệp thì.
Có thể là sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người lao động.
Cho nên vẫn phải cân nhắc vấn đề này rất là thận trọng.
Chính vì thế cho nên là lúc nào cũng có hai ý kiến, hai loại ý kiến khác nhau.
Hai loại ý kiến khác nhau, Tổng Liên đoàn hay là Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam.
Thì bao giờ cũng bảo vệ người lao động. Đấy.
Chăm lo lo lắng.
Vấn đề sức khỏe.
Đến vấn đề nhất là chúng ta cái lao động nữ ở trong doanh nghiệp.
Thì đây cũng là vấn đề phải hết sức cân nhắc cái chỗ này.
Chứ còn doanh nghiệp thì mong muốn là về phía đẩy mạnh sản xuất.
Nhưng mà các cái cơ quan thì phải nghĩ đến cái người lao động.
Những thế hệ này.
Đặc biệt những người phụ nữ mà họ này phải làm tăng thêm ca quá nhiều.
Thì không có thời gian để chăm sóc cho con cái, để xây cái gia đình.
Làm gia đình thì đấy là vấn đề mà chúng ta phải cân nhắc.
Cho nên tìm được cái lát cắt này là.
Cũng là rất là làm sao nó hợp lý là cái điểm khó.
Dung hòa được.
Chứ còn mong muốn của doanh nghiệp thì người ta rất là mong muốn nhiều hơn.
Nhưng mà chúng ta cũng không thể vì cái mong muốn của người lao động.
Mà hy sinh cái sức khỏe của người lao động.
Thì cũng không được.
Mình nghĩ đến vấn đề lâu dài.
Việc mà tăng thêm giờ làm thì có ý nghĩa rất là lớn.
Trong cái việc là khôi phục nền kinh tế trong cái giai đoạn khó khăn hiện nay.
Tuy nhiên rằng theo ông, chúng ta sẽ cần thêm những cái giải pháp nào nữa?
Để có thể thúc đẩy cái việc phát triển.
Kinh tế nó bền vững hơn ạ.
Thực ra đây là một vấn đề rất là lớn.
Nó liên quan đến với nhau là một.
Xung quanh vấn đề.
Của doanh nghiệp.
Thì một cái chiến lược mà để mà làm sao mà.
Về lâu dài thì.
Tôi nghĩ cái quan trọng nhất là chúng ta phải tiếp tục đào tạo cái lao động.
Để nâng cao cái chất lượng cái nguồn nhân lực.
Và từ đó tạo cái điều kiện để tăng năng suất lao động.
Và khi tăng năng suất lao động ở mức độ nhiều.
Thì lúc đó chúng ta cũng không nhất thiết phải kéo dài cái thời gian làm thêm.
Để bằng cách là tăng cường độ lao động.
Thì cái điều đó là cái điều về chiến lược lâu dài của nhà nước.
Là chúng ta vẫn phải tiếp tục đào tạo nâng cao cái nguồn nhân lực.
Để tăng năng suất lao động.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Và tiếp nối chương trình, xin mời quý vị theo dõi những chính sách mới đáng chú ý có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Sau hai lần trì hoãn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức triển khai thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn thành phố.
Phí hạ tầng cảng biển từ ngày 1 tháng.
Đối tượng áp dụng bao gồm các tổ chức cá nhân thực hiện cung cấp dịch vụ, nhiệm vụ thu phí.
Và các tổ chức cá nhân có hoạt động kinh doanh, vận chuyển, lưu giữ hàng hóa, sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo Sở Xây dựng tập trung thực hiện chức năng.
Nhiệm vụ theo quy định để công bố chỉ số giá xây dựng, giá vật liệu xây dựng, thiết bị công trình trên địa bàn.
Và tiếp tục thực hiện một số giải pháp, trong đó lưu ý chủ trì phối hợp với cơ quan liên quan thường xuyên theo dõi.
Bám sát diễn biến của thị trường xây dựng để kịp thời cập nhật, điều chỉnh công bố giá vật liệu xây dựng.
Chỉ số giá xây dựng cho phù hợp với mặt bằng thị trường, tránh các hiện tượng đầu cơ, thổi giá.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định quy định về việc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Hai đối tượng nhận hỗ trợ gồm người lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp và người lao động trở lại thị trường lao động.
Mức hỗ trợ đối với người lao động đang làm việc là 500.000 đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng.
Mức hỗ trợ đối với người lao động quay trở lại thị trường lao động là 1 triệu đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng.